Định là bệnh nhân số 48 dương tính với COVID-19. Chung cư Hòa Bình, nơi sinh sống của bệnh nhân số 48 cùng với hơn 1.000 cư dân đã bị cách ly 14 ngày. Đến trưa nay, 14 tháng 3, toàn bộ cư dân chung cư Hòa Bình, địa chỉ tại 90A Lý Thường Kiệt, phường 14, quận 10 được cách ly hoàn toàn. Theo lực lượng chức năng, cơ quan y tế đã lấy 20 mẫu ở chung cư để xét nghiệm nhưng đều âm tính. Đến sáng ngày hôm nay, 43 trường hợp khác ở tầng kế tiếp cũng được lấy mẫu để tiến hành xét nghiệm kiểm tra.
Lực lượng chức năng quận 10 đã hỗ trợ người dân thức ăn, nước uống, khẩu trang và dung dịch sát khuẩn miễn phí.
Trung cư Hòa Bình gồm 4 block với 1.054 người được phong tỏa từ 22 giờ tối qua.
Như vậy là theo cơ quan chức năng, tính đến nay, số trường hợp tiếp xúc gần với 9 bệnh nhân COVID-19 ở Bình Thuận là 128 người.
Tất cả đều đã được cách ly.
Số trường hợp F2 là hơn 650 người.
Xác định rõ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 là nhiệm vụ chính trị quan trọng và cấp bách trong giai đoạn hiện nay.
Ngoài việc chủ động trong công tác rà soát các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân mắc covid mười chín.
Lực lượng công an các đơn vị tại thành phố Đà Nẵng còn triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo an ninh trật tự tại các địa điểm cách ly và cơ sở lưu trú.
Ngoài công tác đảm bảo an ninh trật tự tại khu nhà ở nơi có các trường hợp bị cách ly.
Công an thành phố Đà Nẵng đã chủ động khoanh vùng.
Giả soát tất cả đối tượng tiếp xúc gần với bệnh nhân thứ 35 và hai bệnh nhân thứ 22 và 23.
Đến ngày hôm nay 14 tháng 3, Đà Nẵng chưa ghi nhận trường hợp nào tiếp xúc gần với ba bệnh nhân này có kết quả dương tính.
Công bố 202 mẫu xét nghiệm F1 âm tính. Công an thành phố Đà Nẵng cũng thực hiện có hiệu quả các biện pháp bảo vệ an toàn sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Thường xuyên động viên, khích lệ tinh thần, nhất là đối với các cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Khu vực cách ly có người nhiễm COVID-19 tại hai tuyến đường là Hoàng Văn Thụ và Ngô Sĩ Liên thuộc khu phố 2, phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đang được các lực lượng chức năng triển khai thực hiện nghiêm túc.
Lực lượng công an Bình Thuận tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ, không để nảy sinh những vấn đề liên quan đến an ninh trật tự, thực hiện những công tác xã hội như vận động.
Tuyên truyền về cách phòng tránh dịch bệnh và phối hợp phát nhu yếu phẩm đến từng người dân.
Đến chiều ngày 13 tháng 3, danh sách
Người nghi nhiễm COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bình Thuận đã được xét nghiệm cho kết quả âm tính.
Tính đến chiều nay 14 tháng 3, số ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bình Thuận theo cập nhật của Bộ Y tế là 9 người.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Hà Nam chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Công an tỉnh Hà Nam đã chủ động phối hợp với các sở ngành liên quan và các cơ quan báo chí trên địa bàn tỉnh.
Chủ động thông tin, định hướng dư luận.
Kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Công an tỉnh Hà Nam đã chủ động làm tốt công tác quản lý, kiểm soát chặt chẽ các hoạt động xuất nhập cảnh vào địa bàn nhằm phòng chống dịch tốt nhất.
Cán bộ, công nhân viên, người lao động trong các cơ quan doanh nghiệp và khu công nghiệp, đặc biệt là những người đã đi qua vùng dịch, hướng dẫn thực hiện tốt việc cách ly số người bị nghi nhiễm.
Công an tỉnh Hà Nam cũng phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông tỉnh phát hiện đấu tranh 15 trường hợp sử dụng tài khoản Zalo, Facebook phát tán thông tin chưa được kiểm chứng, thông tin sai lệch về tình hình dịch bệnh.
Xử lý hành chính 2 trường hợp với tổng số tiền là 9 triệu đồng, đồng thời tập trung đấu tranh xử lý 12 vụ lợi dụng tình hình dịch bệnh để trục lợi như bán khẩu trang, nước rửa tay không rõ nguồn gốc.
Chưa có trường hợp nào nhiễm COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Thông tin được Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk xác nhận.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng vẫn tăng cường kiểm tra, phát hiện, xử lý nghiêm những trường hợp tung tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh trên không gian mạng, gây hoang mang trong nhân dân.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý 12 trường hợp vào trang Facebook cá nhân đăng tải, chia sẻ nhiều thông tin sai sự thật.
Tất cả những bài viết này đều cho rằng dịch COVID-19 đã xuất hiện tại Đắk Lắk và có người nhiễm nên đã gây ra tâm lý hoang mang, lo lắng trong nhân dân.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính một trường hợp với số tiền là 5 triệu đồng.
Răn đe, nhắc nhở 9 trường hợp và đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý nghiêm 2 trường hợp.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại